Thưa quý vị, trước tình trạng nắng nóng gai gắt đang diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Và đã có một số vụ cháy rừng xảy ra. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện yêu cầu.
Tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các cấp và các cơ quan chức năng thực hiện nghiêm trách nhiệm quản lý.
Về công tác phòng cháy chữa cháy rừng, tăng cường công tác kiểm tra giám sát về phòng cháy chữa cháy rừng.
Kiểm tra giả soát lực lượng, phương tiện, vật tư, xây dựng phương án phòng cháy chữa cháy rừng đảm bảo đầy đủ.
Sát thực tiễn, đủ khả năng ứng phó với tình huống cháy rừng xảy ra, có phương án sẵn sàng chủ động di rời dân.
Ra khỏi khu vực nguy hiểm khi cần thiết, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân và nhà nước.
Ngoài ra, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an ra soát chủ động các phương án hỗ trợ chữa cháy rừng.
Trên địa bàn các đơn vị đóng quân, sẵn sàng huy động lực lượng phương tiện tham gia chữa cháy rừng khi có yêu cầu.
Tin an ninh trả tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Trần Thanh Phong và Nguyễn Văn Đức là nguyên chủ tịch và phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Mái Dầm.
Huyện Châu Thành để điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan điều tra xác định ông Phong trong thời gian giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Mái Dầm.
Cũng như ông Đức lúc còn là cán bộ tư pháp thị trấn và sau khi được bổ nhiệm là phó chủ tịch vào cuối năm hai nghìn.
Đã có nhiều sai phạm trong chứng thực giấy ủy quyền, tạo điều kiện để Huỳnh Ngọc Dũ.
Cựu Phó Chánh Văn phòng Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang.
Bán các suất tái định cư không có thật, chiếm đoạt 15 tỷ đồng của 22 người.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện triệt phá một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn.
Trong khu nhà rẫy được xây dựng kiên cố.
Công an thị xã Buôn Hồ phát hiện tại khu vực dãy của Võ Văn Thao ở phường Thống Nhất.
Có nhiều đối tượng tụ tập đánh bạc. Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an bắt quả tang Thao.
Cùng 6 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức xì tố.
Tại hiện trường, thu giữ 135 triệu đồng cùng nhiều dụng cụ phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc.
Thưa quý vị, ngày hôm nay thứ ba ngày 23 tháng 5 thì kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Bước sang ngày làm việc thứ hai với phiên họp toàn thể tại hội trường.
Vào buổi sáng thì Quốc hội nghe báo cáo của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tài chính.
Ngân sách của Quốc hội về công tác thực hiện tiết kiệm, chống lãng phí năm 2022.
Tờ trình về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Sau đó thì Quốc hội thảo luận về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Và trong phiên làm việc buổi chiều thì Quốc hội nghe tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra.
Của Ủy ban Tài chính Ngân sách về việc giao danh mục và mức vốn cho các nhiệm vụ dự án.
Thuộc chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Giao điều chỉnh bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn hai nghìn.
Và phân bổ kế hoạch đầu tư vốn ngân sách trung ương năm 2023 của chương trình mục tiêu quốc gia.
Báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật giá sửa đổi.
Sau đó thì Quốc hội thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật giá sửa đổi.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nay Y Blang.
Còn gọi là Ma Tương, Oi Rông, sinh năm 1976, trú tại buôn Bưng Bê, xã E Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Từ cuối năm 2019 đến nay, Nay Y Blang đã tham gia tổ chức Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên do đối tượng Aga hiện đang ở Mỹ chỉ đạo.
Nay Y Blang tổ chức nhiều hoạt động tôn giáo trái phép, xúi giục lôi kéo nhiều người tham gia vào các hoạt động tôn giáo không đúng quy định của pháp luật.
Nhiều lần vào cơ quan lãnh sự nước ngoài cung cấp thông tin sai sự thật cho các cá nhân, tổ chức nước ngoài.
Vu cáo, xuyên tạc chính sách tín ngưỡng tôn giáo của nhà nước nhằm làm giảm uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Hành vi của Nay Y Blang trong thời gian qua là vi phạm pháp luật.
Do đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên đã ra các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở của bị can Nay Y Blang để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn tại Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can trong vụ đưa nhận hối lộ.
Xảy ra tại hai trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe trên địa bàn huyện Văn Quan và thành phố Lạng Sơn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án, khám xét khẩn cấp đối với hai trung tâm đào tạo sát hạch lái xe trên địa bàn tỉnh.
Gồm Trung tâm dạy nghề tư thục Tùng Linh và Trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe Minh Long.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam về hành vi đưa nhận hối lộ để điều tra đối với 9 trường hợp thuộc hai trung tâm này.
Và hai bị can là lãnh đạo phòng quản lý vận tải phương tiện và người lái, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lạng Sơn.
Theo điều tra ban đầu, các trung tâm đào tạo sát hạch lái xe đã thu thêm tiền ngoài quy định của các học viên để chuyển cho cán bộ phòng chức năng của Sở Giao thông Vận tải.
Nhằm mục đích tạo điều kiện cho các học viên trong quá trình thi, sát hạch, cấp giấy phép lái xe trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trần Thanh Phong.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang và Nguyễn Văn Đức.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Mái Dầm để điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước khi bị bắt, Trần Thanh Phong và Nguyễn Văn Đức bị cơ quan có thẩm quyền ra quyết định đình chỉ chức vụ và đình chỉ sinh hoạt đảng.
Cơ quan điều tra xác định ông Phong trong thời gian giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Mái Dầm.
Cũng như ông Đức lúc còn là cán bộ tư pháp thị trấn và sau khi được bổ nhiệm phó chủ tịch vào cuối năm 2000.
Đã có nhiều sai phạm trong chứng thực giấy ủy quyền, tạo điều kiện để Huỳnh Ngọc Dũ, cựu phó chánh văn phòng.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang bán các suất tái định cư không có thật, chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Tháng 4 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Dũ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến nay, cơ quan điều tra xác định Dũ chiếm đoạt của 22 bị hại số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang thông báo ai là bị hại của Huỳnh Ngọc Dũ.
Liên hệ với điều tra viên Nguyễn Bá Phương, số điện thoại 0939 936 234 để được hướng dẫn.
Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt giữ đối tượng truy nã Nguyễn Nuôi, tên gọi khác là Tín, đã trốn truy nã trên 20 năm.
Theo hồ sơ thì năm 2001, đối tượng Nguyễn Nuôi đã bị cơ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghĩa Hành khởi tố về tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên sau khi bị khởi tố thì đối tượng nuôi đã bỏ trốn nên sau đó bị phát lệnh truy nã.
Vừa qua, các trinh sát của đội cảnh sát hình sự công an huyện Nghĩa Hành đã tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Nuôi.
Khi đối tượng đang sinh sống tại tỉnh Đồng Nai và di lý đối tượng về Quảng Ngãi để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Anh chạy tới nó trúng cái tay. Đó, trúng ngón tay. Rồi anh thấy bị thương cái ngón tay. Rồi cái cọc nó xoay vô chị thì cái dao tôi nó vô.
thưa quý vị
Nâng cao ý thức và kỹ năng phòng cháy chữa cháy là mục tiêu hàng đầu mà công an các địa phương trên toàn quốc hướng tới.
Nhằm giảm đến mức thấp nhất thiệt hại.
Sau một tháng cao điểm, thành phố Đà Nẵng đã nhân rộng 146 tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng, đã vận động hơn 200.000 hộ dân mở lối thoát nạn thứ hai.
Bước vào có điểm nắng nóng, các mô hình này đã phát huy hiệu quả.
Dập tắt ngay lập tức đám cháy từ khi mới phát sinh tại khu dân cư.
Do bất cẩn khi sử dụng bếp ga, căn bếp của anh Lê Hữu Bang, một hộ kinh doanh quán ăn tại phường An Khê, quận Thanh Khê đã bốc cháy.
Chưa đầy 3 phút đồng hồ, ngọn lửa nhanh chóng được dập tắt sau khi anh Bang nhấn chuông báo động từ mô hình tổ liên gia.

Chữa cháy kịp thời với lực lượng tại chỗ.
Không để cháy lan, cháy lớn, thiệt hại cũng được giảm đáng kể. Đây là mục tiêu then chốt mà tổ liên gia phòng cháy chữa cháy hướng đến.
Sau khi vụ cháy được dập tắt, một tín hiệu tích cực từ địa phương là ngày càng có nhiều người dân tự nguyện tham gia xây dựng tổ liên gia một cách bài bản hơn, chuyên nghiệp hơn.
Qua cái câu chuyện vụ việc ở quán cơm 79 thì cũng mong rằng mà bà con cũng như là người dân chung tay với hệ thống chính trị để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy toàn dân trên toàn địa bàn phường.
Không chỉ riêng phường An Khê mà trên địa bàn phường Thanh Khê Đông, tổ liên gia cũng phối hợp dập tắt vụ cháy tương tự.
Điều này cho thấy tổ liên gia phòng cháy chữa cháy ngày càng phát huy được tính hiệu quả.
Hiện nay công an 56 xã phường đang tăng cường kiểm tra nhắc nhở tổ liên gia, vận động hộ gia đình trang bị bình chữa cháy xách tay, bố trí lối thoát nạn thứ hai, tập huấn kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Toàn công an thành phố phấn đấu hoàn thành các mục tiêu này trước ngày 30 tháng 6.
Công tác tuyên truyền thì chúng tôi cũng rất chú trọng, vì xác định đây là công tác quan trọng nhất trong cái việc mà phòng cháy chữa cháy.
Thì đến nay cũng là công an phường cũng đã chủ động tuyên truyền được 8 trên 16 khu dân cư và dự kiến trong thời gian đến cũng sẽ tập trung đẩy mạnh tuyên truyền đến 8 khu dân cư còn lại để bảo đảm cái hiệu quả trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cũng dự kiến sẽ vận động mỗi hộ gia đình sẽ tự trang bị một cái bình phòng cháy chữa cháy xách tay.
Bước vào mùa cao điểm nắng nóng, nguy cơ cháy nổ luôn hiện hữu. Người dân cần nâng cao ý thức tự phòng ngừa để hạn chế rủi ro xảy ra.
Đặc biệt là các địa bàn dân cư nhiều ngõ ngách, cơ sở kinh doanh buôn bán.
Thưa quý vị, mặc dù những cơn mưa đã xuất hiện xoa dịu nền nhiệt của miền Bắc, tuy nhiên dự báo sẽ có thêm những đợt nắng nóng gay gắt tương tự trong mùa hè năm nay.
Nắng nóng gia tăng từ khoảng tháng 5 đến tháng 8 và tập trung nhiều ở Bắc Bộ và Trung Bộ, và số ngày nắng nóng sẽ xuất hiện nhiều hơn năm 2022.
Các chuyên gia đưa ra những nhận định nắng nóng như vậy là do tác động của hiện tượng Enino, và hiện tượng này thì sẽ không chỉ khiến cho nền nhiệt tăng cao.
Mà còn kéo theo các cơn bão có tính chất dị thường hơn cả về cường độ và quỹ đạo.
Các tỉnh, thành phố miền Bắc, miền Trung nước ta vừa trải qua hơn một tuần nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Thủ đô Hà Nội, một trong những tâm điểm của đợt nắng nóng vừa qua, nền nhiệt thường xuyên ở mức cao hơn 37 độ.
Đáng nói, nhiệt độ thực tế đo được trên mặt đường có lúc lên tới gần 50 độ C, gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.